Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tại Hội nghị Trung ương 7 lần này, đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội đã được thông qua với mục tiêu năm 2020 sẽ có 50% người dân tham gia bảo hiểm xã hội và đến năm 2030 sẽ đạt 90% người dân tham gia.
Rất nhiều điểm mới mang tính đột phá trong đề án lần này với kỳ vọng xây dựng chính sách bảo hiểm xã hội toàn dân, đảm bảo vững chắc trụ cột an sinh xã hội, thúc đẩy tiến bộ, công bằng để phát triển bền vững.
Trước hết, chúng ta hãy cùng theo dõi lại những kết quả đạt được của chính sách bảo hiểm xã hội trong những năm qua. Với vai trò chủ đạo của nhà nước, sự tham gia của người lao động và người sử dụng lao động, Quỹ bảo hiểm xã hội.
Tháng 1 năm 2007 là năm đầu tiên thực hiện luật bảo hiểm xã hội. Tổng số chi hưu trí tử tuất năm 2017 từ nguồn ngân sách nhà nước là gần 44.900 tỷ đồng, chỉ còn 25,35% so với tỷ lệ 56,2% tại thời điểm ngày 1 tháng 1 năm 2007.
Diện bao phủ bảo hiểm xã hội theo quy định của pháp luật và quy mô tham gia bảo hiểm xã hội trên thực tế ngày càng được mở rộng.
Tính đến năm 2017, tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội là
3,9 triệu người, trong đó bảo hiểm xã hội bắt buộc là 13,6 triệu người, bảo hiểm xã hội tự nguyện là 0,3 triệu người, tăng hơn 2,3 lần so với trước đó 10 năm khi luật bảo hiểm xã hội được ban hành.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 11,7 triệu người.
Thực hiện cho trên 3 triệu người hưởng chế độ hưu trí, bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Trong năm 2017, có 9,1 triệu lượt người hưởng chế độ ốm đau thai sản, dưỡng sức phục hồi sức khỏe.
Bảy triệu người hưởng chế độ trợ cấp thất nghiệp.
Trên 56.000 người hưởng chế độ tai nạn, bệnh nghề nghiệp hàng tháng.
Trong bối cảnh, điều kiện mới hiện nay đang đặt ra nhiều cơ hội thách thức đan xen, đòi hỏi phải có những quan điểm chỉ đạo về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội phù hợp hơn trong bối cảnh mới.
Vì vậy, Hội nghị Trung ương 7 đã họp bàn, xác định mục tiêu tổng quát trong cải cách chính sách bảo hiểm xã hội của nước ta trong thời gian tới.
Bảo hiểm xã hội bao gồm các chế độ hưu trí, tử tuất.
Ốm đau, thai sản, tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp và thất nghiệp, vân vân.
Là lĩnh vực rộng lớn, phức tạp, nhạy cảm về chính trị, kinh tế, xã hội.
Có lịch sử phát triển lâu dài trên thế giới, nhất là các nước công nghiệp phát triển.
Góp phần quan trọng vào quá trình phát triển của mỗi quốc gia dân tộc và phản ánh trình độ phát triển, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội ở mỗi nước.
Riêng ở nước ta, bảo hiểm xã hội mới được bắt đầu thực hiện.
Năm 1961 và chỉ áp dụng đối với khu vực công.
Chủ yếu là chế độ hưu trí tử tuất của thời kỳ kinh tế kế hoạch hóa tập trung.
Và chỉ thực sự bắt đầu đổi mới, phát triển ngày càng đầy đủ, phù hợp hơn với kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và thông lệ quốc tế từ năm 1995 đến nay.
Trong nhiệm kỳ khóa 11, tại các hội nghị lần thứ 5 và thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương.
Đã xem xét ban hành các kết luận về vấn đề này cùng với vấn đề tiền lương và trợ cấp ưu đãi người có công.
Thực hiện kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị đã chỉ đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Phối hợp với các ban đảng và các cơ quan có liên quan tích cực tiến hành tổng kết lý luận và thực tiễn về phát triển bảo hiểm xã hội ở nước ta.
Nghiên cứu xây dựng đề án trình Trung ương tại hội nghị lần này.
Với mong muốn ban hành được một nghị quyết chuyên đề của Trung.
Để lãnh đạo chỉ đạo phát triển lĩnh vực bảo hiểm xã hội ở Việt Nam thực sự trở thành một động lực đối với phát triển bền vững của đất nước.
Và thể hiện được tính nhân văn, bản chất tốt đẹp của chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội đưa ra 8 nội dung nổi bật, trong đó đáng chú ý một số nội dung như sau.
Thứ nhất, đề án mở rộng diện bao phủ bảo hiểm xã hội, xây dựng hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng.
Và hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân.
Thứ hai là điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo lộ trình phù hợp.
Trong bối cảnh già hóa dân số, điều chỉnh tuổi nghỉ hưu là một xu thế tất yếu của tất cả các nước, không riêng gì Việt Nam.
Thứ ba, đề án kết hợp hài hòa nguyên tắc đóng hưởng chia sẻ và thu hẹp khoảng cách về mức lương hưu trong tầng bảo hiểm xã hội.
Do nhà nước tổ chức để khắc phục những bất hợp lý trong thời gian vừa qua.
Thứ tư, rút ngắn điều kiện thời gian tham gia bảo hiểm xã hội để được hưởng lương hưu. Thưa quý vị, hiện tại mới chỉ có 29% người lao động tham gia bảo hiểm xã hội. Để đạt được mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân, cần rất nhiều giải pháp và hành động cụ thể trên thực tế. Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Bùi Sĩ Lợi, Phó chủ nhiệm Ủy ban các
Thưa ông, đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội với mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân trình lên Hội nghị Trung ương 7 lần này có đưa ra mục tiêu.
Đến năm 2020 sẽ có 50% người dân tham gia. Ông có nhận định gì về mục tiêu này?
Đây là một mục tiêu hết sức khó khăn nếu mà chúng ta không thực hiện được một cái nguyên tắc hết sức cơ bản.
Đó là thúc đẩy cái việc mở rộng tất cả các cái đối tượng phải tham gia vào hệ thống bảo hiểm xã hội.
bây giờ chúng ta mới có hai mươi chín
29% mà 29% này tức là trong khu vực nhà nước và khu vực có quan hệ lao động.
Chúng ta đang bỏ trống 34 triệu người ở khu vực nông nghiệp và khu vực phi chính thức.
Điều này nó đòi hỏi rằng là chúng ta phải nhanh chóng thực hiện cái chính sách bảo hiểm xã hội toàn dân trên cơ sở đó.
Để chúng ta từng bước đưa các đối tượng vào để đảm bảo đạt được cái mục tiêu đó.
Và đó chính là cái mục tiêu của Đảng, Nhà nước chúng ta để thực hiện cái quy định của hiến pháp.
Là công dân Việt Nam có quyền.
Được đảm bảo an sinh xã hội.
Mục tiêu này hết sức khó khăn và chúng ta phải thể hiện cái quyết tâm chính trị rất là lớn.
Và phải có cái sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và làm sao đó để làm chuyển biến nhận thức của người dân.
Để người ta coi rằng cái việc bảo hiểm xã hội đó chính là cái trụ cột an sinh xã hội của đất nước này.
Thưa ông, vẫn còn khoảng 70% lao động trong khu vực phi chính thức chưa tham gia bảo hiểm xã hội.
Khó khăn về tài chính cũng chính là một trong những lý do khiến cho rất khó có thể vận động đối tượng này tham gia.
Vậy đề án có giải pháp gì cho vấn đề này, thưa ông?
Ngay năm 2018 thì Luật Bảo hiểm xã hội đã quy định là chúng ta hỗ trợ 30% mức đóng cho hộ người nghèo.
Là 25% cho hộ cận nghèo và 10% cho các đối tượng khác.
Vậy thì bây giờ chúng ta phải tiếp tục bổ sung một cái nguồn lực nữa.
Và tôi nghĩ là phải nâng cái mức này lên để chúng ta tạo một cái cú hích.
Cho người dân người ta thấy rằng là động lực của nhà nước đã vận hành rồi.
Thì người dân cũng phải tham gia.
Nếu mà hoàn toàn ngân sách nhà nước thì chúng ta rất là khó khăn, ngân sách đấy đâu ra.
Người dân phải tham gia một phần để đảm bảo cái sàn tối thiểu của an sinh xã hội.
Đó mới là cái mà để làm chuyển biến nhận thức.
Và để người ta từng bước người ta chuyển từ cái khu vực phi chính thức vào khu vực chính thức.
Có nghĩa là người ta tham gia vào hệ thống bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Trong đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội thì có đưa ra một cái giải pháp.
Đó là xây dựng bảo hiểm xã hội đa tầng.
Vậy đây có phải là một cái giải pháp có tính chắc chắn cho hệ thống an sinh xã hội không, thưa ông?
Đa tầng là cực kỳ chắc chắn.
Và đây là một trong những cái quan điểm đúng đắn và quan điểm có tính chất quyết định.
Của chính sách bảo hiểm xã hội của chúng ta.
Chúng ta chuyển từ đơn tầng sang đa tầng.
Đa tầng tức là nó có 3 cái tầng để đảm bảo cho cái lương hưu của người về hưu.
Tầng thứ nhất là đảm bảo cái sàn lương hưu tối thiểu.
Mà ai hết tuổi lao động đều phải được hưởng cái mức lương tối thiểu cơ bản đó.
Và cái nguồn này này.
Nó cơ bản là từ hỗ trợ của ngân sách nhà nước.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cần phải có sự tham gia của người dân.
Tham gia của người dân là để thể hiện quyền và trách nhiệm.
Anh muốn được hưởng an sinh xã hội thì anh phải tham gia với nhà nước để được hưởng an sinh xã hội.
Còn người không có điều kiện, người mà nhà nước phải chăm lo thì điều đó tức là nhà nước phải chăm lo rồi.
Bảo hiểm xã hội tức là nó thể hiện là toàn dân phải cùng tham gia, cùng được hưởng.
Thì có như vậy.
Cái hệ thống an sinh xã hội của chúng ta mới bền vững.
Thế còn cái tầng thứ hai.
Thì hoàn toàn theo cơ chế đóng hưởng theo nguyên tắc là bắt buộc hoặc tự nguyện.
Anh đóng cao hưởng cao và anh sau này anh sẽ dùng cái thẻ tài khoản cá nhân của anh.
Để anh biết rằng là anh đóng bao nhiêu, anh được hưởng bấy nhiêu.
Còn cái tầng thứ ba là cái tầng mà người có điều kiện cao hơn, tốt hơn, thu nhập cao hơn.
Thì người ta góp cùng với doanh nghiệp.
Người ta thực hiện cái bảo hiểm hưu trí tự nguyện.
Để khi về hưu, ngoài cái hai cái nguồn kia lên.
Thì hai nguồn kia ra.
Thì người ta có cái nguồn thứ ba để tăng thêm thu nhập khi tuổi già.
Thưa quý vị, mục tiêu quan trọng nhất của đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội là cân đối đóng hưởng.
Hướng tới sự công bằng cho người dân.
Giảm thiểu những bất cập rủi ro cho người dân khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Cũng như bảo đảm tính bền vững cho quỹ an sinh xã hội và sự phát triển của đất nước.
Như lời Tổng Bí thư đã nói, điều này thể hiện tính nhân văn của chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.